Sau những ngày oi nóng thì trong mấy ngày hôm nay, thời tiết tại thủ đô Hà Nội đã có sự chuyển biến mạnh khi trời bắt đầu trở rét.
Đây là đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa nên đợt rét sẽ kéo dài và mùa đông đã thực sự về đến thủ đô.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, nhiệt độ ngoài trời lúc này tại thủ đô Hà Nội giao động ở mức 18 đến 20 độ C vào ban ngày và ở mức 16 đến 18 độ C vào ban đêm.
Với mức nhiệt này, nhiều người ra đường đều phải trang bị đầy đủ áo khoác, khăn quàng để đối phó lại với cái lạnh.
Thì mọi người bắt đầu mặc ấm hơn rồi, không khí lạnh về thì mình phải giữ gìn sức khỏe hơn. Nhà mình có con nhỏ nên là mình cũng phải để ý đến con hơn một chút. Rồi đi làm thì cũng phải mặc ấm áp hơn vì nói chung là cái không khí nó mới bây giờ mới lạnh thôi nhưng mà nó cũng đã bắt đầu ảnh hưởng đến sức khỏe một chút rồi. Buổi tối khi mà đi làm về nữa, đi làm thêm về thì thực sự đó lúc mà buốt cả người, và về nhà thì chỉ muốn về nhà và nằm lên giường ngủ thôi.
Bên cạnh đó, sự chênh lệch nền nhiệt khá rõ ràng.
Từ oi nóng chuyển sang rét sâu với nhiệt độ giảm đột ngột khoảng trên 10 độ C, dễ xảy ra một số bệnh về đường hô hấp hay các bệnh lý khác.
Tôi thấy về sức khỏe là nó thay đổi vì là đang thời tiết nóng bây giờ trở thành lạnh đột ngột.
Cho nên là đối với những người tuổi cao tuổi như chúng tôi là phải ăn mặc ấm này khi ra ngoài này.
Không có thì sẽ dễ ảnh hưởng.
Đến là huyết áp cao, dẫn đến là đột quỵ.
Đây được đánh giá là đợt không khí lạnh mạnh nhất từ đầu mùa tràn xuống miền Bắc.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong những ngày tới sẽ có một bộ phận không khí lạnh tăng cường.
Tiếp tục ảnh hưởng đến các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Riêng vùng núi và trung du phía Bắc có nơi rét đậm, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C, vùng núi rét từ 14 đến 16 độ C, vùng núi cao rét dưới 10 độ C.